Dự kiến Xuân Trường sẽ nghỉ khoảng 10 ngày trước khi trở lại tập luyện.
Trước khi Olympic Việt Nam lên đường sang Indonesia tham dự ASEAN 2018, Xuân Trường đã được chẩn đoán bị viêm cuốn mũi. Rất bình tĩnh. Tỷ số đặt ra bằng hai đều.
Tuy nhiên, do thời điểm đó quá sát với giải đấu nên cầu thủ này xin hoãn lại việc thực hiện tiểu phẫu để tập trung cùng đội tuyển Olympic Việt Nam.
Đáng tiếc, bệnh tình của Xuân Trường khiến anh bị ảnh hưởng nhiều về vấn đề hô hấp, dẫn đến khó ngủ và ảnh hưởng trực tiếp đến thể lực cùng phong độ trên sân.
Trái ngược với màn trình diễn nổi bật tại vòng chung kết U23 châu Á 2018 hồi đầu năm, Xuân Trường thi đấu mờ nhạt ở ASEAN vừa qua.
Với màn trình diễn xuất sắc trong màu áo đội tuyển U23 Việt Nam và câu lạc bộ Hà Nội, tiền vệ Nguyễn Quang Hải đang trong tầm ngắm của rất nhiều câu lạc bộ nổi tiếng của châu Á.
Sau Bangkok Glass và Muangthong United, mới đây nhất đến lượt đội bóng của Qatar, Ansat.
Ngỏ ý muốn có chàng trai vàng của bóng đá Việt Nam. Với sự hậu thuẫn của các ông chủ người Ả Rập, Al Sadd đã chiêu mộ không ít cầu thủ đẳng cấp ở khắp thế giới, trong đó có huyền thoại của Barcelona Xavi Hernandez.
Được biết, Ansat đã để mắt đến Quang Hải sau khi tài năng trẻ này lập siêu phẩm giúp U23 Việt Nam đánh bại U23 Qatar ở bán kết giải U23 châu Á hồi đầu năm.
Và giờ đây, câu lạc bộ hàng đầu Qatar được cho là đã cử tuyển trạch viên tới Hà Nội để đàm phán.
Nhằm đưa Quang Hải tới Trung Đông chơi bóng.
Truyền thông Italia mới đây đưa tin ban lãnh đạo AC Milan đang lên kế hoạch chiêu mộ Cesc Fabregas của Chelsea ở kỳ chuyển nhượng mùa đông sắp tới.
Hợp đồng của Fabregas với Chelsea sẽ hết hạn vào mùa hè năm 2019.
Hiện tại, The Blues chưa có kế hoạch gia hạn hợp đồng với tiền vệ người Tây Ban Nha.
Do bị dính chấn thương đầu gối nên Fabregas mới chỉ ra sân một trận ở mùa giải năm nay cho Chelsea.
Được biết, AC Milan sẽ đảm bảo mức lương 156.000 bảng mà cựu tiền vệ của Barca đang nhận ở The Blues nếu anh đồng ý gia nhập đội chủ sân San Siro.
Trong sự nghiệp của mình, Fabregas đã thi đấu rất tốt ở La Liga và Premier League.
Hiện tại, tiền vệ của Chelsea chính là người kiến tạo nhiều thứ hai trong lịch sử Premier League với

Bất chấp những lời mời gọi của nhiều đội bóng lớn, trung vệ kỳ cựu John Terry.
Được cho là sẽ có buổi kiểm tra y tế tại câu lạc bộ Spartak Moscow.
Đội bóng đang chơi tại giải Ngoại hạng Nga.
Đội chủ sân Otkritie muốn tìm một cầu thủ để thay thế cho trung vệ Samuel.

Người đã dính.
Chấn thương và phải bỏ lỡ mùa giải.
Năm nay. Trước đó, đội bóng.
Lisbon đã ngỏ ý chiêu mộ.
John Terry. Tuy nhiên, cầu thủ.
Người Anh đã quyết định tìm thử thách mới.
Trên đất Nga. Theo truyền thông.
Xứ Bạch Dương, John Terry sẽ đặt bút ký.
Vào bản hợp đồng có thời hạn một năm.
Theo điều khoản tự động gia hạn.
Tùy vào thành tích.
Theo lịch thi đấu La Liga.
Real Madrid sẽ chạm trán.
Barca ở vòng 10. Dù vậy,
Giờ thi đấu của trận siêu kinh điển đầu tiên.
Của mùa giải vẫn chưa được công bố.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Mặc dù vậy, trong những phát biểu mới đây,
Chủ tịch La Liga, ông Javier.
Tebas đã chính thức xác nhận.
Thời điểm tổ chức cuộc đối đầu giữa.
Hai thế lực giàu truyền thống nhất xứ đỡ bò.
Theo đó, El Clasico sẽ.
Được diễn ra vào ngày 28 tháng 10.
theo giờ địa phương.
Tức 21 giờ 15 phút theo giờ Việt Nam.
Trong tuần thi đấu này.
Cả hai câu lạc bộ đều ra sân.
Ở Champions League vào giữa tuần.
Kền kền trắng tiếp đón đại diện Cộng hòa Séc.
Victoria Plzen vào rạng sáng.
Ngày thứ tư, trong khi đội chủ.
Sân Nou Camp sẽ đụng độ với Inter Milan.
Một ngày sau đó.
Real sẽ phải hành quân tới Nou Camp.
Trong khuôn khổ lượt đi.
Đây cũng là trận El Clasico đầu tiên.
của Julen Lopetegui trên cương vị.
Huấn luyện viên trưởng của Los Blancos.
Trận lượt về giữa hai đội sẽ được diễn ra.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Trận El Clasico lượt đi.
Mùa giải trước diễn ra vào ngày.
8 tháng 12 thuộc khuôn khổ.
Vòng đấu thứ 17.
Còn trận lượt về diễn ra vào ngày 6 tháng 5.
Thuộc vòng đấu 36.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.